Thưa quý vị, chỉ trong 2 ngày, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với lực lượng chức năng đã liên tiếp phá thành công hai chuyên án, bắt giữ 5 đối tượng phạm tội về ma túy, thu giữ 2 bánh heroin, 1 kg ketamin, 0,56 g cần sa và nhiều tăng vật khác.
Lập chuyên án vào tối ngày 13 tháng 8 tại quốc lộ 7 thuộc huyện Yên Thành, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An và Công an huyện Yên Thành đã bắt giữ Nguyễn Thị Hiền, trú tại huyện Diễn Châu về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ gồm 2 bánh heroin, một xe ô tô, 2 điện thoại di động.
Hiện là đối tượng cầm đầu đường dây chuyên móc nối với nhóm đối tượng mua bán ma túy tại khu vực biên giới, sau đó đưa xuống huyện Diễn Châu và các khu vực lân cận tiêu thụ.
Trước đó vào ngày 12 tháng 8 tại phường Quán Bầu, thành phố Vinh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với Công an huyện Quế Phong, Công an thành phố Vinh và các đơn vị liên quan đã phá thành công chuyên án ma túy bắt 4 đối tượng gồm Trần Thị Phương Hoa trú tại thành phố Vinh, Lô Thị Xoan, Lô Thị Hương cùng trú tại huyện Quế Phong và Hoàng Nguyên Cương trú tại thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Tăng vật thu giữ là 1 kg ketamin, 0,56 g cần sa, 350 triệu đồng, một xe mô tô, 6 điện thoại di động.
Hiện các vụ án đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại Điện Biên, các lực lượng chức năng cũng vừa phá thành công chuyên án bắt giữ một đối tượng, thu giữ 6 bánh heroin.
30 phút ngày 14 tháng 8 năm nay, tại khu vực bản Pá Vạt, xã Mường Lân, huyện Điện Biên Đông, Công an huyện Điện Biên Đông và Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đồng chủ trì phối hợp các lực lượng bắt giữ đối tượng Vàng A Lầu, chú huyện Điện Biên Đông, đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 6 bánh heroin, một dao nhọn, một xe máy và một điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, Vàng A Lầu khai nhận số ma túy trên được mua của một đối tượng người Lào tại khu vực biên giới và đang trên đường mang đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Thưa quý vị, như chúng tôi đã đưa tin vào tối hôm qua, trên địa bàn phường Việt Hưng, quận Long Biên, Hà Nội đã xảy ra một vụ bắt cóc trẻ em đòi tiền chuộc táo tợn.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng công an Hà Nội đã nhanh chóng vào cuộc.
Và chỉ sau 10 tiếng đồng hồ, đối tượng gây ra vụ việc đã bị bắt giữ, cháu bé được giải cứu an toàn.
Vào chiều nay, Công an tp Hà Nội đã tiến hành họp báo để thông tin chính thức về vụ việc.
Khoảng 20 giờ ngày 14 tháng 8, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội nhận tin báo của Công an quận Long Biên về vụ bắt cóc trẻ em xảy ra tại phường Việt Hưng, quận Long Biên.
Khoảng 200 cán bộ chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát hình sự công an quận Long Biên và các đơn vị nghiệp vụ đã được huy động tham gia điều tra, truy bắt đối tượng, giải cứu cho cháu bé.
Mỗi cán bộ chiến sĩ tham gia phá án đều xác định phải tập trung trí tuệ, các biện pháp nghiệp vụ để phá án trong thời gian ngắn nhất, đảm bảo sự an toàn cho cháu bé.
Cùng với các lực lượng nghiệp vụ của Công an thành phố, các lực lượng của Bộ Công an để tiến hành phải vào cuộc ngay.
Làm sao để sớm xác định được.
Danh tính và truy bắt thật nhanh và bắt bằng được đối tượng gây án. Cái tính manh động của nó, cái tinh vi của nó, cái sự chuẩn bị của nó từ trước.
Thế thì nghĩa là cái khó khăn trong công tác mà chúng tôi truy bắt thì lại càng khó khăn.
Đối tượng liên hệ với gia đình nạn nhân là mẹ cháu bé.
Với những cái giọng rất sắc.
Hội rất hằn học và đưa ra số tiền yêu cầu là không mặc cả.
Và có nói rõ là một điều là thích tiền hay là thích con.
Nhưng sự quyết tâm cao, vì nước quên thân, vì dân phục vụ, sẵn sàng hy sinh để bảo vệ nhân dân, quyền lợi chính đáng nhân dân là chúng tôi đã bắt thành công.
Theo trình báo từ gia đình nạn nhân, sau khi bắt cóc cháu bé, đối tượng đã yêu cầu 15 tỷ đồng tiền chuộc, nếu không sẽ làm hại cháu bé.
Sau khi yêu cầu mẹ cháu bé đích thân giao tiền, đối tượng đã hướng dẫn mẹ cháu bé di chuyển lòng vòng qua nhiều địa phương nhằm cắt đuôi lực lượng công an.
Sau gần 10 tiếng lần theo dấu vết, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng và giải cứu cháu bé an toàn, đưa cháu bé về đoàn tụ với gia đình.
Đối tượng gây án là Nguyễn Đức Trung, cư trú tại thôn Hòa Thịnh, xã Đồng Tĩnh, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận do vay nợ tiền, không có khả năng chi trả nên nảy sinh ý định trộm cắp.
Tuy nhiên, không trộm cắp được tài sản nên nảy sinh ý định bắt cóc trẻ em để tống tiền.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội tiếp tục điều tra, củng cố hồ sơ tài liệu chứng cứ, khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Mở rộng điều tra làm rõ đối tượng liên quan nếu có để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cũng liên quan tới vụ việc trên, trong quá trình truy bắt đối tượng, Thiếu tá Nguyễn Anh Tuấn, Công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội đã bị đối tượng bắn trúng đùi.
Ngay trong sáng ngày hôm nay, lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội đã đến bệnh viện thăm hỏi, động viên và biểu dương tinh thần dũng cảm.
Kiên quyết đấu tranh với tội phạm nguy hiểm của Thiếu tá Nguyễn Anh Tuấn.
Lãnh đạo Công an thành phố đã ân cần động viên và mong muốn đồng chí Nguyễn Anh Tuấn cố gắng giữ gìn sức khỏe, thực hiện nghiêm túc phác đồ điều trị của y bác sĩ để sớm bình phục, trở lại đơn vị.
Lãnh đạo Công an Hà Nội đã chỉ đạo các phòng chức năng thuộc Công an thành phố khẩn trương làm các thủ tục cần thiết theo quy định để công nhận thương binh cho Thiếu tá Nguyễn Anh Tuấn.
Đại diện bệnh viện cho biết, tình hình sức khỏe của bệnh nhân Nguyễn Anh Tuấn tiên lượng tích cực.
Hiện các bác sĩ đã chẩn đoán hình ảnh và chuẩn bị các bước để đưa bệnh nhân phẫu thuật vết thương.
Thiếu tá Nguyễn Anh Tuấn coi sự quan tâm này là động lực để đồng chí cố gắng điều trị vết thương, nhanh bình phục sức khỏe để sớm trở lại đơn vị.
Trước tinh thần dũng cảm kiên quyết đấu tranh với tội phạm vào chiều ngày hôm nay.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Trần Sĩ Thanh đã có quyết định tặng bằng khen cho 4 tập thể và 5 cá nhân.
Thuộc công an thành phố đã có thành tích xuất sắc trong công tác điều tra truy bắt đối tượng bắt cóc.
Nhằm chiếm đoạt tài sản trên địa bàn phường Việt Hưng, quận Long Biên, Hà Nội.
Theo đó, 4 tập thể được tặng bằng khen của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Gồm Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Công an thành phố, Phòng Tham mưu Công an thành phố.
Phòng Kỹ thuật Nghiệp vụ Công an thành phố và Công an quận Long Biên.
Năm cá nhân được khen thưởng là Thượng tá Cao Văn Thái, Phó trưởng phòng, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an thành phố.
Trung tá Nguyễn Minh Quang, đội trưởng đội phòng ngừa đấu tranh tội phạm cướp, cướp giật tài sản, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an thành phố.
Thượng úy Trịnh Tuấn Phong, đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an thành phố.
Thiếu tá Đoàn Bá Thành, đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an quận Long Biên.
Trung úy Nguyễn Thành Long, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Công an quận Long Biên.
Và cũng trong ngày hôm nay, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã ký quyết định tặng bằng khen của Bộ Công an đối với một tập thể và 4 cá nhân.
Gồm đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm, phòng cảnh sát hình sự, Đại tá Hứa Việt Hưng, trưởng công an quận Long Biên.
Trung tá Nguyễn Quỳnh Giang, đội trưởng đội 1 phòng kỹ thuật nghiệp vụ.
Thiếu tá Nguyễn Anh Tuấn, cán bộ đội cảnh sát hình sự công an quận Long Biên.
Và Trung tá Ngô Tiến Đức, cán bộ điều tra trọng án, Phòng Cảnh sát Hình sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đã khởi tố bắt tạm giam đối tượng Hoàng Trọng Đức, 22 tuổi, ngụ thành phố Hà Nội.
Cùng 6 người khác để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và cưỡng đoạt tài sản.
Đây là băng tín dụng đen đã bắt người vay tiền phải thế chấp vào những hình ảnh và video khỏa thân.
Mà phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm vừa triệt phá.
Quá trình điều tra, công an xác định khoảng tháng 3, Đức từ Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh tụ tập đàn em.
Để tổ chức hoạt động tính dụng đen với lãi suất 360% mỗi năm.
Người dân có nhu cầu vay tiền liên hệ, Đức chỉ đạo đàn em là Phùng Quang Huy, 26 tuổi, Nguyễn Văn Long, 28 tuổi.
Và Đỗ Hồng Quân, 20 tuổi, cùng ngụ thành phố Hà Nội.
Yêu cầu người vay cung cấp chỗ ở hiện tại, số điện thoại di động, tài khoản mạng xã hội, giấy tờ tùy thân.
Yêu cầu người vay tiền tự chụp ảnh, quay clip khỏa thân của mình vào tài khoản xã hội của các đối tượng để thế chấp.
Lãi suất cho vay khoảng 1% mỗi ngày và cho vay tiền đứng với lãi suất khoảng 30% mỗi tháng.
Nếu người vay trả tiền vay chậm từ 3 đến 4 ngày sẽ bị phạt một ngày tiền góp của số tiền đã vay.
Chậm trên 10 ngày thì phải đóng lại từ đầu.
Nếu người vay vẫn không trả hoặc bỏ trốn, không trả nợ.
Thì các đối tượng sẽ đăng tải hình ảnh clip khỏa thân của người vay lên mạng xã hội gửi cho bạn bè, người thân.
Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại tăng cao trong dịp lễ 2 tháng 9.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết.
Đơn vị sẽ tổ chức chạy thêm các đoàn tàu từ ga Sài Gòn đến Phan Thiết, Nha Trang, Quy Nhơn, Hà Nội và ngược lại.
Ngoài các chuyến tàu đang hoạt động hàng ngày như tàu se 1, 2, se 3.
Se 56, Se 78 Sài Gòn Hà Nội.
Se 21, 22 Sài Gòn Đà Nẵng.
Snt 1 2 Sài Gòn Nha Trang.
SPT 12 Sài Gòn Phan Thiết.
Công ty còn tổ chức chạy thêm các đoàn tàu từ ga Sài Gòn đến Phan Thiết, Nha Trang, Quy Nhơn, Hà Nội và ngược lại.
Cụ thể tuyến tp hcm đi Hà Nội.
Tàu se 10 xuất phát từ ga Sài Gòn ngày 31 tháng 8.
Tàu se 11 xuất phát từ Hà Nội ngày 3 tháng 9.
Tuyến tp hcm đi Quy Nhơn.
Tàu se 30 xuất phát từ ga Sài Gòn các ngày 30, 31 tháng 8 và ngày 1, ngày 2 tháng 9.
Tàu se 29 xuất phát từ Quy Nhơn các ngày 31 tháng 8, ngày 1, ngày 3 và ngày 4 tháng 9.
Tuyến tp hcm đi Nha Trang.
Tàu snt 4 xuất phát từ ga Sài Gòn ngày 30 và 31 tháng 8.
Tàu snt 6 xuất phát từ ga Sài Gòn ngày 31 tháng 8.
Ở chiều ngược lại, Nha Trang đi thành phố Hồ Chí Minh.
Tàu snt 3, snt 5.
xuất phát từ Nha Trang ngày 3 tháng 9.
Tàu snt 7 xuất phát từ Nha Trang ngày 31 tháng 8.
Tuyến tp hcm Phan Thiết.
Tàu spt 4 xuất phát từ ga Sài Gòn các ngày 1 và ngày 4 tháng 9.
Tàu spt 3 xuất phát từ Phan Thiết các ngày 3 và 4 tháng 9.
Cầu Ba Son là công trình giao thông biểu tượng giữa trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Kết nối quận 1 với khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Tuy nhiên trong những ngày qua thì các mố trụ và hai dây văng của cầu Ba Son.
Lại bị vẽ bậy và xịt sơn chằng chịt.
Thưa quý vị, có thể thấy phía sau lưng tôi đây là những hình vẽ được nổi bật.
Với nhiều kích thước khác nhau, được tập trung nhiều ở phía công viên.
Dẫn lên phía cầu Ba Son gây mất mỹ quan đô thị.
Theo người dân thường xuyên đến công viên dưới dạ cầu Ba Son dạo chơi, cho biết.
Thấy những vết bôi bẩn khoảng một tuần nay, ban đầu vết sơn xịt ít nhưng sau đó tăng dần.
Trước đó, hồi cuối tháng 7, đầu tháng 8 năm 2022, cầu Ba Son đã bị xịt sơn vẽ bậy.
Bôi bẩn tràn lan khi vừa khánh thành được khoảng 3 tháng.
Sau đó, chủ đầu tư đã tiến hành sử dụng dung môi để tẩy xóa, tốn nhiều chi phí.
Ngoài cầu Ba Son, qua ghi nhận, nhiều bức tường hàng rào các công ty, nhà ở, công trình xây dựng.
Ở thành phố Hồ Chí Minh cũng bị xịt sơn vẽ bậy, bôi bẩn mà chưa thể khắc phục.
Thưa quý vị, hai tàu cá công suất lớn khai thác hải sản bằng lưới kéo đôi.
Sai vùng biển quy định vừa bị đồn biên phòng Lạch Kèn, Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh phát hiện và bắt giữ.
Tại vùng biển Xuân Yên, huyện Nghi Xuân, Hà Tĩnh, cách bờ biển khoảng 5 hải lý.
Lực lượng tuần tra đồn biên phòng Lạch Kèn.
Phát hiện bắt giữ tàu cá mang biển kiểm soát NA 90822 TS do ông Nguyễn Văn Hải làm chủ.
Và tàu cá biển kiểm soát NA 90762 TS do ông Vũ Văn Thảo làm chủ.
Trên hai tàu còn có 5 thuyền viên khác, tất cả đều ở xã Diễn Bích, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Đang có hành vi khai thác hải sản bằng lưới giã cào sai vùng biển quy định.
Lực lượng chức năng đã đưa người, phương tiện cùng với tang vật về neo đậu.
Tại trạm kiểm soát biên phòng Cửa Hội để điều tra và xử lý theo quy định.
Một đối tượng nam giới vận chuyển gần 10.000 con vịt giống không rõ nguồn gốc.
Tại khu vực Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh đã bị lực lượng phòng chống ma túy phối hợp với biên phòng Quảng Ninh.
Phát hiện và bắt giữ.
Đối tượng khai tên Lê Văn Sơn, trú tại thôn 13, xã Hải Xuân, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Tiến hành kiểm tra, phát hiện có 80 khay nhựa chứa vịt giống, tổng cộng 8.400 con.
Toàn bộ số vịt trên không có giấy tờ.
Sơn khai vận chuyển thuê số vịt trên.
Một người phụ nữ không quen biết với tiền công 4 triệu đồng.
Thưa quý vị, thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản dưới hình thức chiếm quyền truy cập tài khoản Facebook.
Tuy không còn mới nhưng một số người dân vẫn bị sập bẫy.
Mới đây thì lực lượng công an Bắc Ninh đã khởi tố hai đối tượng gây ra hàng loạt vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Chị Nguyễn Thị Nhung vừa bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt.
40 triệu đồng.
Do chị Nhung đang nợ tiền của người nhà.
Nên ngay sau khi nhận được tin nhắn yêu cầu trả tiền.
Không chút đắn đo, nghi ngờ.
Chị Nhung chuyển khoản ngay số tiền 40 triệu đồng.
Vào một số tài khoản lạ.
Chỉ đến khi kiểm tra lại tên tuổi tài khoản.
Không phải của người nhà.
Chị Nhung gọi điện lại xác minh thì mới phát hiện đã bị lừa.
Cách đấy 2-3 hôm trước ấy.
Thì em có mượn nóng của cháu.
Là số tiền 40 triệu đấy.
Thì khi cháu nhắn tin.
Khi mà nick của cháu bị hack ấy.
Họ có nhắn tin alo thôi.
Thì là họ.
Alo vậy thì tôi cũng.
Mợ cũng đang định gọi cho cháu.
Gửi số tài khoản để mợ chuyển trả tiền.
Xác lập chuyên án đấu tranh.
Ngày 2 tháng 8, Công an huyện Gia Bình.
Đã phối hợp với phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Bắc Ninh và phòng cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Đà Nẵng phá chuyên án.
Bắt giữ hai đối tượng Trương.
Tiến Dũng và Nguyễn Đức Học.
Cùng ở huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Từ thành phố Đà Nẵng về Bắc Ninh để điều tra.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận.
Tạo lập mua các đường link trang web giả mạo.
Bình chọn ca sĩ nhí Giọng ải giọng ai.
Trên ứng dụng, sau đó gửi link.
Cho nhiều người dùng Facebook.
Và yêu cầu ấn bình chọn.
Khi người dùng truy cập đường link, ngay lập tức.
Các đối tượng chiếm quyền sử dụng Facebook.
Và nhắn tin vay mượn tiền. Hôm bữa ở quán net là thấy mọi người làm nên cũng học theo.
Tạo đường link nhờ bình chọn.
Xong rồi là vào danh sách bạn bè.
Để nhờ bình chọn.
Lúc mà người ta đăng nhập vào.
Thì thông tin dữ liệu là.
Tài khoản với mật khẩu Facebook.
Là về ở mail của em.
Sau đó thì truy cập vào tài khoản của người ta.
Xong rồi là đổi mật khẩu.
Với đội thông tin.
Rồi thực hiện là nhắn tin để nhờ chuyển tiền.
Có qua phòng trọ của Dũng chơi.
Thì đang chơi, đang ngồi chơi.
Hack được cái Facebook.
Em biết em rõ này.
Lừa được 40 triệu.
Xong rồi nhờ em đi rút tiền.
Bước đầu đấu tranh, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Gia Bình xác định.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 6 năm ngoái.
Các đối tượng đã chiếm đoạt số tiền lớn.
Của nhiều bị hại trên cả nước.
Cơ quan công an cũng mong muốn và đề nghị.
Cơ quan thông tin truyền thông.
Nói chung, cả nước nói chung cũng như tỉnh Quảng Ninh nói riêng.
Tăng cường công tác tuyên truyền.
Phổ biến về những phương thức thủ đoạn.
Như trên, như tôi đã vừa trình bày trên.
Với loại tội phạm công nghệ cao.
Để tuyên truyền cho người dân.
Để mong muốn là người dân nhận thức, nâng cao ý thức.
Nhận thức về loại tội phạm này.
Để phòng ngừa sai phạm có thể xảy ra.
Đồng thời nếu khi tội phạm xảy ra.
Để kịp thời trình báo cho cơ quan công an.
Chúng tôi xác minh điều tra.
Trả lại cái quyền tài sản.
Đối với công dân, đồng thời là góp phần.
Đảm bảo sự bình yên.
Cuộc sống của người dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Bình.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trương Tiến Dũng và Nguyễn Đức Học.
Về tội sử dụng mạng máy tính viễn thông.
Phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng.
Xử lý theo quy định.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Trong công tác đấu tranh làm rõ đối tượng lừa đảo.
Chiếm đoạt trên không gian mạng.
Mỗi người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác hơn nữa.
Xác minh trực tiếp trước khi có yêu cầu chuyển tiền.